các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tống đạt thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Tiến Quang, nguyên thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Đồ Sơn, và quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Vũ Hoàng Văn, nguyên cán bộ Công an quận Đồ Sơn. Về
Tội làm sai lệch hồ sơ vụ án, vụ việc để điều tra xử lý theo quy định. Trước khi bị bắt, ông Trần Tiến Quang mang hàm đại tá, giữ chức vụ trưởng công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Cả hai được xác định có liên quan đến vụ án làm sai lệch hồ sơ, vụ có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất cấm.
Xảy ra ngày 13 tháng 11 năm 2020 tại quán karaoke Hải Sơn 86, địa chỉ phường Hợp Đức, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Trước đó, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã có kết luận điều tra vụ án khiến nhiều cán bộ công an.
Rơi vào vòng lao lý này.
Theo kết luận này, rạng sáng ngày 13 tháng 11 năm 2020, đội điều tra tổng hợp và đội quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Thuộc công an quận Đồ Sơn đã kiểm tra đột xuất quán karaoke Hải Sơn, đã phát hiện 28 người có dấu hiệu sử dụng trái phép chất cấm.
Tiến hành test nhanh cho kết quả 25 trên 28 đối tượng dương tính với hàng trắng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu được một số viên màu hồng và bột trắng nghi là ketamin.
Khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, vụ việc được trưởng công an quận Đồ Sơn, khi đó là ông Trần Tiến Quang.
Giao cho Phó trưởng Công an quận, thời điểm đó là ông Phạm Quang Tuấn, trực tiếp chỉ đạo giải quyết.
Dù biết vụ việc có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất cấm, nhưng ông Phạm Quang Tuấn đã chỉ đạo Nguyễn Hữu Cường.
Khi đó là phó đội trưởng đội điều tra tổng hợp, không xử lý hình sự các đối tượng mà theo hướng xử lý hành chính.
Đồng thời, chỉ đạo việc hoàn thiện, làm lại hồ sơ vì đã nhận tiền của người nhà.
Những đối tượng trong vụ án này.
Đặc biệt, ông Tuấn còn yêu cầu cán bộ đội điều tra tổng hợp viết lại lời khai của vụ việc.
Tuy nhiên, đến đầu giờ chiều ngày 13 tháng 11 năm 2020, Thiếu tá Nguyễn Hữu Cường, Phó đội trưởng đội điều tra tổng hợp.
Chỉ đạo cấp dưới của mình là Thiếu tá Trịnh Văn Khoa dừng lấy lời khai để những người bị tạm giữ gọi điện cho người thân.
Bắt đầu từ tối đến 22 h 30 phút ngày 13 tháng 11, lần lượt toàn bộ những người bị bắt giữ được cho về nhà.
Sau đó trong các ngày 16 tháng 12 năm 2020 và 15 tháng 1 năm 2021, khi được Phạm Quang Tuấn chỉ đạo.
Nguyễn Hữu Cường đã soạn thảo các báo cáo đề xuất, công văn gửi Ủy ban nhân dân quận Đồ Sơn.
Và quyết định xử phạt hành chính các đối tượng để trình Phạm Quang Tuấn ký hợp thức hóa hồ sơ.
Toàn bộ hồ sơ lập trước đó cùng tang vật đã thu giữ tại quán karaoke Hải Sơn 86.
Tại thời điểm kiểm tra vào ngày 13 tháng 11 năm 2020 cũng đã bị tiêu hủy.
Cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng làm rõ.
Được sự chỉ đạo của Phạm Quang Tuấn, Nguyễn Hữu Cường đã giao các cán bộ tham gia giải quyết vụ việc.
Cho các đối tượng trong vụ án tự viết kiểm điểm theo hướng không sử dụng hàng trắng.
Âm tính với hàng trắng, ký vào biên bản ghi lời khai, biên bản kiểm tra hàng cấm chưa có nội dung gì.
Dưới sự chỉ đạo của Phạm Quang Tuấn, bị can Đỗ Hữu Dũng.
Nguyên phó đội trưởng đội quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an quận Đồ Sơn.
Đã phối hợp với Nguyễn Hữu Cường chỉ đạo các cán bộ đội quản lý hành chính thực hiện hành vi.
Viết lại biên bản ghi lời khai, biên bản xét nghiệm hàng trắng, chưa ghi nội dung nhưng đã có chữ ký.
Của các đối tượng không đúng với bản chất của vụ việc như ban đầu.
Về bị can Đinh Đình Việt, nguyên đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự.
Kinh tế ma túy công an quận Đồ Sơn.
Dưới sự chỉ đạo của Phạm Quang Tuấn, bị can này đã cùng với Nguyễn Hữu Cường.
Chỉ đạo cán bộ trong đội thực hiện hành vi viết lại biên bản ghi lời khai.
Biên bản xét nghiệm hàng trắng chưa ghi nội dung nhưng đã có chữ ký của các đối tượng.
Về việc không thu giữ chất cấm, không sử dụng và âm tính với hàng trắng để hợp thức hóa hồ sơ.
Ngoài ra, bị can Nguyễn Viết Công và bị can Vũ Duy Thanh, cả hai nguyên là cán bộ của đội quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an quận Đồ Sơn cũng được xác định đã viết lại biên bản kiểm tra hành chính.
Theo hướng không phát hiện người, đồ vật, tài liệu có liên quan đến việc tổ chức sử dụng trái phép chất cấm.
Rồi cùng nhau ký xác nhận vào biên bản này.
Căn cứ vào kết luận điều tra, cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã chuyển toàn bộ hồ sơ.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố các bị can Phạm Quang Tuấn, Nguyễn Hữu Cường.
Đỗ Hữu Dũng, Đinh Đình Việt, Nguyễn Việt Cường và Vũ Duy Thanh về tội làm sai lệch hồ sơ vụ án, vụ việc.
Theo điểm b khoảng 3 điều ba trăm.
Bộ luật hình sự.
Đối với ông Trần Tiến Quang, cựu trưởng công an quận Đồ Sơn.
Cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định các tài liệu chứng cứ chưa đủ vững chắc.
Để xác định ông Quang chỉ đạo nhận tiền, làm sai lệch hồ sơ vụ việc tại quán karaoke Hải Sơn 86.
Cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao sẽ tiếp tục điều tra, xác minh.
Có căn cứ sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vụ tha bổng nhóm Bay Lắc.
Nhiều cán bộ công an Đồ Sơn, Hải Phòng.
Bị khởi tố.
Trước đó vào tháng 8 năm 2021, cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã có kết luận điều tra vụ án làm sai lệch hồ sơ vụ án vụ việc xảy ra tại Công an quận Đồ Sơn.
Đồng thời đề nghị truy tố 6 bị can: Phạm Quang Tuấn, cựu phó trưởng công an quận Đồ Sơn.
Nguyễn Hữu Cường, cựu đội phó đội điều tra tổng hợp, Đỗ Hữu Dũng, cựu đội phó quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội, Đinh Đình Việt, cựu đội trưởng cảnh sát điều tra về trật tự xã hội kinh tế ma túy.
Nguyễn Viết Công và Vũ Duy Thanh đều là cán bộ công an quận Đồ Sơn cùng về tội danh trên.
Vụ việc có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất cấm xảy ra vào ngày 13 tháng 11 năm 2020.
Tại quán karaoke Hải Sơn 86 thuộc phường Hợp Đức, Đồ Sơn, Hải Phòng, có 24 đối tượng, 17 nam và 7 nữ.
Thời điểm này, bị can Phạm Quang Tuấn giữ chức.
Phó trưởng Công an quận Đồ Sơn, Phó thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Đồ Sơn.
Được giao trực tiếp chỉ đạo giải quyết.
Kết luận điều tra thể hiện một số cán bộ tham gia giải quyết vụ việc tại quán karaoke Hải Sơn 86 khai.
Ngày 13 tháng 11 năm 2020, có thấy ông Nguyễn Thế Trung, thời điểm đó giữ chức Phó Viện trưởng Kiểm sát Nhân dân quận Đồ Sơn.
Đi cùng với bị can Phạm Quang Tuấn vào phòng hỏi nhiều đối tượng liên quan đến vụ việc.
Đáng chú ý, bị can Nguyễn Hữu Cường khai được ông Trần Tiến Quang, thời điểm đó giữ chức trưởng công an quận Đồ Sơn.
Và bị can Phạm Quang Tuấn chỉ đạo thực hiện việc nhận tiền của người nhà để không xử lý các đối tượng.
Lời khai ban đầu của bị can Cường thể hiện đã trực tiếp nhận 680 triệu đồng của người nhà của các đối tượng.
Bị can Cường cũng nhận 390 triệu đồng từ những người khác nhận của những người nhà các đối tượng.
Tuy nhiên sau đó bị can Cường khai.
Chỉ nhận tổng số 200 triệu đồng. Số tiền nhận được, Cường đưa cho ông Trần Tiến Quang.
Bị can Cường còn khai, ông Nguyễn Thế Trung biết về vụ việc có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất cấm.
Xảy ra tại quán karaoke Hải Sơn 86, đồng thời nghe bị can Phạm Quang Tuấn nói rằng.
Chia cho ông Trung 200 triệu đồng từ giải quyết vụ việc này.
Tuy nhiên, ông Trung bác bỏ những lời khai trên và cho rằng ngày 13 tháng 11 năm 2020.
Ông sang công an quận Đồ Sơn.
Để giải quyết công việc và không biết gì về vụ việc tại quán karaoke Hải Sơn 86.
Thiếu tá công an dũng cảm tố cáo sai phạm của công an quận Đồ Sơn.
Liên quan đến vụ việc, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao khởi tố bắt giam một loạt các cán bộ chiến sĩ công an quận Đồ Sơn, Hải Phòng.
Vụ án được tố giác bởi một cán bộ chiến sĩ công an là Trịnh Văn Khoa.
Nguyên thiếu tá công an đã dũng cảm lên tiếng tố cáo những sai phạm tại công an quận Đồ Sơn.
Nguyên thiếu tá Trịnh Văn Khoa cho biết, những sai phạm ở công an quận Đồ Sơn là rất nghiêm trọng, thể hiện sự coi thường pháp luật của những người thực thi pháp luật nơi đây.
Về những sai phạm cụ thể của Công an quận Đồ Sơn, nguyên thiếu tá Trịnh Văn Khoa cho biết, ông công tác ở đội phòng chống ma túy của quận Đồ Sơn, hàng tháng hàng quý được cấp trên giao chỉ tiêu bắt những người sử dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên có vụ việc anh em bắt xong họ lại thả, không xử lý đối tượng, mặc dù những đối tượng trên đã có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Ông Khoa kể, điển hình như vụ việc vào rạng sáng ngày 13 tháng 11 năm 2020, các cán bộ chiến sĩ của đội điều tra tổng hợp và quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an quận Đồ Sơn kiểm tra đột xuất một quán karaoke trên địa bàn tổ dân phố Trung Nghĩa, phường Hợp Đức, quận Đồ Sơn và phát hiện 28 người có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, công an thu được một số viên màu hồng và bột trắng nghi là ketamin.
Nguyên thiếu tá Trịnh Văn Khoa cũng chia sẻ.
Trước khi gửi đơn tố cáo, ông đã xin ra khỏi ngành công an bởi vì ông không thể chịu được những hành vi có dấu hiệu sai phạm của một số cán bộ ở đây.
Ông Khoa cũng cho biết, đây không phải là chuyện đấu đá nội bộ như dư luận đồn thổi.
Nguyên thiếu tá công an khẳng khái nói.
Tôi chỉ là người lính, không có chức vụ quyền hạn. Tôi làm việc này không phải hạ người này, đấu tố người kia, vì tôi không có thẩm quyền để làm việc này.
Đơn giản vì họ làm sai thì tôi tố cáo những sai phạm của họ.
Đây cũng là bài học cảnh tỉnh cho những nơi còn để xảy ra những sai phạm tương tự.
Đây là một hành vi sai trái với đạo đức, cần phải được xử lý nghiêm minh.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình. Chúng tôi cũng sẽ liên tục cập nhật những tin tức mới nhất về sự việc này.
Quý vị đừng quên subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những thông tin mới nhất.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.